Mới đây, Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra chỉ thị chính thức.
Theo đó, từ mùng 1 tháng 10, tp hcm sẽ mở cửa một số hoạt động dịch vụ.
Cùng đó, bỏ quy định giấy đi đường, nhưng người dân không được tự ý ra khỏi thành phố.
Cụ thể, sau ngày 30 tháng 9, tp hcm sẽ không cấp giấy đi đường cho người dân nữa.
Mà ứng dụng công nghệ thông tin để giảm phiền hà cho người tham gia giao thông.
Nhưng vẫn phải đảm bảo an toàn.
Về phương án ứng dụng công nghệ thông tin.
Người dân khi đi đường phải sử dụng mã qr của ứng dụng VNeID và ứng dụng Y tế Hồ Chí Minh.
Có thể hiện lịch sử tiêm vaccine cho đến khi ứng dụng pc covid chính thức được hoạt động.
Trường hợp không có mã qr, người dân phải xuất trình giấy tờ chứng minh là f đã khỏi bệnh dưới 180 ngày.
Đã tiêm chủng ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm.
Khi được cơ quan chức năng yêu cầu.
Bên cạnh đó, thông tin từ cuộc họp sáng ngày 30 tháng 9 cũng chỉ rõ.
Người dân không được tự ý sử dụng phương tiện cá nhân rời khỏi địa bàn tp hcm.
Nếu thực sự cần thiết phải ra khỏi thành phố, người dân cần thực hiện theo quy định của Sở Giao thông Vận tải.
Phương tiện cá nhân sẽ không được phép đi qua các chốt kiểm soát liên tỉnh.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.